Trong thời gian qua, với tinh thần sung kích, tuổi trẻ Thái Nguyên đã thể hiện vai trò.
Trách nhiệm trong cuộc chiến chống dịch như chống giặc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Cùng với cả nước, tuổi trẻ Thái Nguyên đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Đây là hoạt động tình nguyện của 300 cán bộ đoàn viên thanh niên các cấp đoàn của tỉnh Thái Nguyên.
Hưởng ứng hiến máu nhằm bổ sung, hỗ trợ kịp thời lượng máu đang thiếu trầm trọng.
Tại các bệnh viện do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Tôi cũng như là cán bộ, giáo viên và một số học sinh sinh viên đăng ký để tham gia hiến máu tình nguyện.
Giúp những người không may mà bị thiếu máu thì có sẵn nguồn máu để sử dụng.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng đã chỉ đạo các cấp bộ đoàn giảm quy mô tổ chức hoạt động.
Tránh hoạt động tập trung đông người.
Nếu có tổ chức thì tổ chức thành các tổ đội nhóm để làm sao cho việc phòng chống dịch bệnh được tốt nhất.
Song song đó thì ban thường vụ tiếp tục vận động quyên góp.
Ủng hộ bằng vật chất cũng như tiền mặt để làm sao cùng với tỉnh thực hiện cái lời kêu gọi của Đoàn Chủ tịch Trung ương.
Bên cạnh việc chỉ đạo và triển khai tới các cấp bộ đoàn cơ sở trong phòng chống dịch covid mười chín.
Được thực hiện nghiêm, tỉnh đoàn Thái Nguyên đã triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa như tổ chức.
Tuyên truyền trực quan, lưu động về phòng chống dịch, hỗ trợ các gia đình khó khăn bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh, tặng quà động viên các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngoài ra đến nay, việc hưởng ứng.
Kêu gọi chung tay ủng hộ công tác phòng chống dịch của tuổi trẻ Thái Nguyên đã lên đến hơn 500 triệu đồng.